chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Bà Rosmah Mansor đã phủ nhận toàn bộ 17 cáo buộc. Trước đó một ngày, bà Mansor đã bị bắt sau khi Ủy ban chống tham nhũng Malaysia thẩm vấn lần thứ ba về vụ bê bối tại quỹ 1MDB.
Viện dẫn tính nghiêm trọng của vụ án, phía công tố đã đề nghị khoản bảo lãnh với khoảng 2,4 triệu đô la và tịch thu hộ chiếu của bà Mansour.
Đồng thời yêu cầu tòa không cho phép bà Mansour được tiếp xúc với nhân chứng.
Hiện cựu Thủ tướng Malaysia Najib Razak cũng đang phải hầu tòa trong một vụ xét xử riêng với cáo buộc biển thủ số tiền lớn từ quỹ 1MDB.
Chính quyền thành phố Bangkok, Thái Lan vừa phát động chiến dịch bắt và thả chim bồ câu do lo ngại về sức khỏe cộng đồng từ việc nuôi chim nơi công cộng.
Giới chức y tế Thái Lan đã thu thập mẫu máu, nước bọt và lông từ những con chim bồ câu bị bắt để tìm ra dấu hiệu của bệnh truyền nhiễm ở chim lây sang người.
Trong đó có các bệnh như viêm màng não, cúm gia cầm.
Ngoài ra, Thái Lan cũng ban hành lệnh cấm cho ăn và bán thức ăn chim bồ câu.
Theo đó, người vi phạm có thể bị phạt tù tối đa là 3 tháng.
Được biết, một số thành phố khác trên thế giới cũng đã ban hành các lệnh cấm tương tự, trong đó có Venice của Ý.
Tuy nhiên, việc cho chim ăn là phạm pháp nhưng không có nguy cơ bị bỏ tù.
Giới chức Thái Lan vừa xác nhận Vịnh Maya, khu du lịch nổi tiếng của nước này sẽ bị đóng cửa vô thời hạn để phục hồi trở lại sau nhiều tác động tiêu cực từ hoạt động du lịch.
Đây được xem như là một lệnh cấm lâu dài đối với du khách đến Thái Lan.
Vịnh Maya trở nên nổi tiếng và hút khách từ năm 2000 nhờ những cảnh quan tuyệt đẹp trong bộ phim The Beach, có nam tài tử Leonardo DiCaprio thủ vai chính.
Theo kế hoạch, việc mở cửa trở lại Vịnh Maya Thái Lan được thực hiện vào cuối tháng 10.
Tuy nhiên, kết quả đánh giá cho thấy lệnh cấm tạm thời không phát huy tác dụng và mức độ vịnh Maya bị tàn phá thậm chí còn vượt xa tưởng tượng ban đầu.
Theo chuyên gia đến từ một tổ chức môi trường giúp chính phủ Thái Lan phục hồi san hô quanh vịnh Maya, việc phục hồi của vịnh có thể kéo dài trong 4 năm. 860.
Triệu đô la Mỹ, đó là kim ngạch xuất khẩu của mặt hàng dệt may Việt Nam trong khu vực ASEAN năm 2015.
Mặc dù tăng đến 26% so với năm 2016, nhưng con số này vẫn rất khiêm tốn khi so sánh với tiềm lực của dệt may Việt Nam cũng như tiềm năng to lớn của khu vực này.
Dệt may Việt Nam đang đứng ở đâu trong chuỗi cung ứng khu vực? Đâu là cơ hội, đâu là thách thức, đâu là bài toán mà doanh nghiệp dệt may Việt đang phải tìm lời giải? Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi theo dõi phóng sự sau đây. Tổng kim ngạch.
Nhập khẩu dệt may toàn khối ASEAN từ thế giới năm 2017 đạt.
52,57 tỷ đô la Mỹ, tăng 22,4% so với năm 2016, trong đó phần lớn là nhập khẩu mặt hàng dệt.
Tính cả giai đoạn 2007 đến năm 2017, tăng trưởng bình quân nhập khẩu dệt may của khu vực ASEAN đạt 11.
Cùng với sự phát triển dân số và kinh tế khu vực ASEAN ngày càng gia tăng, châu Á nói chung và ASEAN nói riêng dần trở thành một điểm sáng của kinh tế thế giới.
Nhiều chuyên gia dự báo trong thập kỷ tới, sự phát triển kinh tế thế giới sẽ tập trung tại khu vực châu Á và ASEAN cũng không phải ngoại lệ.
3 năm gần đây thì trong khối ASEAN đã có những cái.
Chuyển dịch về đầu tư, chuyển dịch về thị trường và chuyển dịch về cơ cấu mặt hàng.
Trước đây thì chúng ta không có kỳ vọng nhiều vào cái việc xuất khẩu vào các nước trong khối châu Á nói chung và ASEAN nói riêng.
Thì bây giờ bắt đầu là chúng ta đã có những cái chuyển dịch.
Bởi vì thế này, ở đây chúng ta có mấy cái mặt hàng có tính chiến lược của ngành dệt may Việt Nam chúng ta đã và đang xuất khẩu ra thế giới, trong đó xuất khẩu kể cả trong khối ASEAN.
Cũng theo ông Vũ Đức Giang, Chủ tịch Hiệp hội Dệt may Việt Nam.
Tiềm năng của dệt may Việt trong khu vực ASEAN là rất lớn.
Cộng đồng kinh tế ASEAN được thành lập đã đem lại rất nhiều thuận lợi cho doanh nghiệp Việt Nam nói chung và doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam nói riêng.
Các doanh nghiệp được tạo điều kiện khi làm thủ tục hỗ trợ xuất khẩu may mặc vào khu vực này.
Bên cạnh đó, nhà nước cũng có những chính sách ưu đãi rất lớn cho các doanh nghiệp xuất khẩu dệt may trong khối ASEAN.
Chính những thuận lợi đó đã làm thị phần xuất khẩu của dệt may Việt Nam trong khu vực ASEAN những năm trở lại đây có phần khởi sắc.
Không có kỳ vọng nhiều vào cái việc là chúng ta xuất khẩu các sản phẩm may mặc.
Thì đến bây giờ 3 năm gần đây thì chúng ta đã có những sản phẩm may mặc của chúng ta sản xuất, xuất khẩu vào các nước trong khối ASEAN, sản phẩm sợi Việt Nam.
Bây giờ chúng ta một năm chúng ta xuất khẩu trên 2 tỷ, có những năm trên 3 tỷ đô la Mỹ xuất khẩu các sản phẩm sợi của chúng ta vào thị trường khối ASEAN và trong nước khu vực châu Á.
Mặt hàng thứ ba, mặt hàng vải các loại.
Việt Nam là nước hiện nay chúng ta đang nhập khẩu vải tương đối là lớn.
Nhưng chúng ta cũng có một số mặt.
Hàng vải của chúng ta xuất khẩu đi trong các nước khối ASEAN.
Thị trường ASEAN cũng là một thị trường phát triển rất là tốt.
Mà bản thân các doanh nghiệp trong hội Len cũng đã có một số khách hàng trong thị trường ASEAN này rồi.
Thì trong cái thời gian vừa rồi khi mà cái CPTPP ký kết thì ngoài cái việc mà khách hàng trong cái khối ASEAN tăng trưởng hơn nữa.
Thì các cái nguồn đầu tư từ trong cái khối ASEAN nó cũng tăng lên, tăng lên khá là nhiều.
Tuy nhiên, theo đại diện một doanh nghiệp dệt may lớn, bên cạnh những thuận lợi.
Hiện cũng có rất nhiều khó khăn để doanh nghiệp dệt may Việt Nam.
Nói chung có thể tiếp cận thị trường ASEAN.
Trong suốt nhiều năm, ngành dệt may luôn nằm trong số các ngành dẫn đầu về kim ngạch xuất khẩu.
Nhưng chỉ tham gia nhiều nhất là ở công đoạn cắt và may, tức là gia công.
Trong khu vực này thì chúng ta có một nước cũng đang xuất khẩu các mặt hàng giống như Việt Nam chúng ta.
Đó là Indonesia, đó là Thái Lan, là Malaysia, đặc biệt là một cái thị trường mới nổi là Campuchia.
Bản thân các nước này cũng là những nước đang sản xuất, gia công các sản phẩm dệt may giống như Việt Nam chúng ta.
Nói một cách khác, họ cũng là đối thủ của chúng ta khi xuất vào thị trường Mỹ hay châu Âu hay Nhật Bản.
Có thể thấy dù ngành dệt may chiếm gần 33% tổng giá trị sản xuất công nghiệp cả nước.
Song tỷ lệ nội địa hóa của ngành dệt may Việt Nam hiện vẫn còn quá thấp.
Khoảng 90 95% giá trị gia tăng trong lĩnh vực sản xuất được thực hiện bằng các chuỗi cung ứng bao gồm.
Nguyên liệu đầu vào, thiết kế, sản xuất, nghiên cứu.
Tuy vậy, chỉ có gần 10% các nguyên liệu đầu vào cung cấp cho ngành công nghiệp dệt may Việt Nam sử dụng là có nguồn gốc trong nước.
Một thực tế khác là hiểu biết của doanh nghiệp dệt may nói chung về các FTA vẫn còn khá hạn chế.
Ngay cả với những nội dung về quy tắc xuất xứ để tận dụng thuế suất ưu đãi.
Tại Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN ATIGA, vốn đã bắt đầu có hiệu lực từng phần từ năm 2010.
Và sẽ hoàn toàn xóa bỏ hàng rào thuế quan vào khoảng cuối năm 2020.
Theo Chủ tịch Hiệp hội Dệt may Việt Nam, để có thể thâm nhập mạnh mẽ hơn vào thị trường ASEAN.
Các doanh nghiệp dệt may cần phải có những biện pháp mang tính chiến lược.
Từ thay đổi phương thức sản xuất đến tăng cường đầu tư vào công nghệ, xây dựng chuỗi cung ứng hiệu quả.
Chúng ta phải chuyển dịch từ cái sản xuất làm hàng gia công hay làm hàng phốp.
Hiện nay chúng ta phải tìm ra cái giải pháp để chúng ta làm hàng ODM, OBM.
Chúng ta làm từ thiết kế, làm từ nguyên liệu trong nước.
Thì chúng ta mới lấy được lợi ích hiệu quả.
Thì đầu tư của bây giờ không còn những kiểu đầu tư trước đây, cách đây 5 năm về trước nữa.
Mà đầu tư bây giờ chúng ta phải đầu tư tới đầu tư chuẩn mực là phải đầu tư công nghệ.
Thiết bị công nghệ bây giờ chúng ta phải đầu tư, phải có một cái giải pháp cho cái chiến lược đầu tư.
Nếu không thì chúng ta sẽ không có được một cái khả năng đáp ứng yêu cầu đòi hỏi.
Ngày càng khắt khe hơn, ngày càng giao hàng nhanh hơn, chất lượng đòi hỏi khắt khe hơn.
Và đặc biệt là cái giá chúng ta cạnh tranh tốt hơn.
Có thể nói Việt Nam đang là một trong những quốc gia dẫn đầu thế giới về hàng hóa dệt may xuất khẩu.
Tuy nhiên, ngành dệt may Việt Nam hiện đang phải nhập khẩu khá nhiều nguyên liệu.
Dẫn đến giá trị thặng dư không tương xứng với tiềm năng của ngành.
Chính vì vậy, để nâng cao khả năng cạnh tranh.
Đồng thời từng bước hội nhập với xu hướng phát triển chung của ngành dệt may khu vực và thế giới.
Thì việc tham gia vào chuỗi cung ứng dệt may ASEAN được coi là giải pháp hữu hiệu cho ngành dệt may Việt Nam.
Do đó, để phát huy tối đa thế mạnh của các nước.
Việc liên kết thành một chuỗi sản xuất tạo ra sản phẩm cuối cùng trong khối ASEAN là rất quan trọng.
Batu là một hang động mang màu sắc Hindu giáo nằm ở thủ đô Kuala Lumpur của Malaysia.
Bất cứ ai khi đến du lịch Malaysia đều muốn được ghé vào tham quan hang động này.
Trong phần cuối của chương trình, hãy cùng chúng tôi khám phá động Batu xinh đẹp, huyền bí.
Nơi dành cho những ai muốn thoát khỏi sự ồn ào và náo nhiệt ở thành thị.
Hang động Batu nằm dưới một ngọn đồi đá vôi, cách trung tâm thành phố Kuala Lumpur khoảng 15 km về phía bắc.
Từ thế kỷ 19, động Batu được một thương nhân người Ấn Độ tên là Thambusamy tìm thấy.
Nhưng phải đến thế kỷ 20, động Batu mới được xây dựng lại làm đền thờ các vị thần.
Thành trung tâm tôn giáo của đạo Hindu ở Malaysia.
Tên của động được bắt nguồn từ tên của con sông Sungai Batu.
Điểm nổi bật nhất ở hang động này là bức tượng thần Murugan cao nhất thế giới với chiều cao 42,7 mét.
Đây là bức tượng thần Murugan lớn nhất thế giới và được phủ một lớp sơn vàng hơn 300 lít.
Ban đầu, trên đường đi đến động Batu có thể bắt gặp rất nhiều sạp hàng.
Bán đủ các món quà lưu niệm, đồ ăn thức uống.
Để có thể vào được bên trong hang, ta sẽ phải vượt qua 272 bậc thang khá dốc.
Hệ thống động Batu gồm ba hang lớn.
Và nhiều hang nhỏ khác nhau nằm rải rác trên dẻo núi đá vôi.
Như hang thờ, triển lãm nghệ thuật, bảo tàng.
Trần hang cao nhất là 90 mét.
Trong hang động được thắp sáng bằng nhiều ngọn đèn lung linh.
Bên dưới hang thờ có một lối đi gọi là hang tối.
Là một giải đất ngầm có chiều dài 1,9 km.
Khoảng 2 km phủ đầy thạch nhũ và măng đá nghìn năm tuổi.
Nơi đây cũng là địa bàn sinh sống của rất nhiều loài động vật.
Trong đó có loài nhện cháp đo, một loài vô cùng quý hiếm sắp bị tuyệt chủng.
Ngoài việc tham quan hang động Batu.
Thì còn một trải nghiệm hết sức thú vị, đó chính là leo núi.
Nơi đây có một địa điểm leo núi được cho là tốt nhất tại khu vực Đông Nam Á.
Có tới 170 tuyến leo núi nằm xung quanh hang động Batu.
Các tuyến sẽ được sắp xếp từ 5A đến 8A cộng.
Để phù hợp với những nhà leo núi thuộc mọi cấp độ kỹ năng.
Nếu như không phải là một người thích leo núi.
Thì du khách có thể lựa chọn những tuyến đi bộ đường dài trên nền đá cuội.
Bên cạnh đó, động Batu còn gắn liền với những điển tích ly kỳ đến huyền bí về những vị thần.
Chính vì vậy, nơi đây nhanh chóng trở thành thánh địa hành hương của cộng đồng người Ấn Độ sống tại Malaysia.
Hàng năm, cứ độ giữa tháng Giêng và tháng 2 âm lịch.
Nơi đây thu hút hàng nghìn du khách và các tín đồ đạo trên khắp thế giới về tham dự lễ hội Thaipusam.
Lễ hội bày tỏ lòng thành kính với Đức Murugan và cũng là lễ hội quan trọng nhất của những người theo đạo Hindu.
Một trong những nét đặc trưng trong lễ hội này là việc rước Kavadi.
Một cái khung được trang trí bằng giấy màu, kim tuyến, hoa tươi và trái cây, được xem là một hình thức ăn năn sám hối.
Những người Hindu rước Kavadi sẽ diễu hành đến động Batu.
Kavadi sẽ được khiêng lên 272 bậc tam cấp để đến ngõ vào của hang lớn và đặt dưới chân tượng thần.
Nếu so với nhiều hang động khác trên thế giới, Batu kém hẳn về cảnh quan thiên nhiên và quy mô.
Tuy nhiên, điều đặc biệt khiến động Batu lôi kéo du khách.
Chính là những tác phẩm điêu khắc đồ sộ và tinh vi từ những bậc cầu thang.
Cho đến ngôi đền hay những vật trang trí đều do bàn tay tài hoa của những nhà điêu khắc người Ấn tạo nên.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào chương trình tuần sau.